Máy bay không người lái so với thời Tổng thống Bush và tất nhiên cả việc tiêu diệt Bin Laden nữa. Lời hứa cài đặt lại quan hệ với Trung Đông được Obama đưa ra trong bài phát biểu tại Cairo năm 2009 có lẽ là kế hoạch tham vọng nhất của Obama, nhưng lại ít thành công nhất. 8 năm trôi qua, 8.400 binh sĩ Mỹ vẫn còn mắc kẹt ở Afghanistan và 5.000 người khác ở Iraq. Trên vùng trời Syria, Libya, Yemen và Somalia, máy bay không người lái của Mỹ vẫn thường xuyên quần đảo tìm kiếm mục tiêu khủng bố.
Bức tranh chung về cuộc chiến hậu 11 tháng 9 của Mỹ vẫn chưa nhìn thấy hồi kết.
Ông ấy đã vượt qua lằn ranh đỏ, tạo ra một cuộc chiến chưa có tiền lệ trong việc sử dụng máy bay không người lái và nó đã dẫn tới những hậu quả không mong muốn.
Cuối cùng, ông ấy đã nhận ra sai lầm của mình và hạn chế các vụ không kích đó, nhưng dù sao đây vẫn là một di sản không hay ho gì của Obama.
Trên phương diện đối ngoại, Tổng thống Obama đã theo đuổi khá thành công chính sách linh hoạt, mềm dẻo dựa trên nền tảng là quyền lực mềm.
Điều này thể hiện qua việc hàn gắn quan hệ với Cuba sau hơn 50 năm đối đầu.
Ông trở thành tổng thống Mỹ đương nhiệm đầu tiên đến thăm đảo quốc này kể từ năm 1997.
Chính sách đối ngoại của Mỹ phải dựa trên các mối quan hệ ngoại giao và Obama hiểu điều đó.
Ông ấy sẵn sàng tiến hành các đàm phán khó khăn về các chủ đề như bình thường hóa quan hệ với Cuba.
Iran hay gỡ bỏ các mối đe dọa hạt nhân. Tôi nghĩ rằng những nỗ lực đó là rất lớn và đạt được những kết quả.
Chính quyền Obama được cộng đồng thế giới đánh giá cao nhờ việc thúc đẩy việc ký kết Hiệp ước Paris về chống biến đổi khí hậu.
Nhưng sự thống nhất đoàn kết trên mặt trận chống biến đổi khí hậu đó đã không thể diễn ra trên chiến trường Syria.
Và khi nhìn lại, đã có nhiều ý kiến tiếc nuối cho sự can thiệp nửa vời của nước Mỹ.
Tôi nghĩ rằng đã có những lựa chọn tốt hơn ngay khi cuộc nổi dậy ở Syri diễn ra.
Chúng ta đã bỏ lỡ nhiều cơ hội để ngăn chặn tình hình vượt ra ngoài kiểm soát.
Không thể kiểm soát được tình hình, nước Mỹ cũng bị cuốn vào cuộc cạnh tranh.
Ảnh hưởng cả trên mặt đất và trên không với nước Nga trong cuộc nội chiến tại Syri.
Cũng dưới thời chính quyền Obama, chính sách xoay trục sang châu Á Thái Bình Dương được thúc đẩy mạnh mẽ.
nhằm mở rộng ảnh hưởng trong khu vực đang ngày càng đóng vai trò quan trọng trong các vấn.
Trong chính sách tái cân bằng này, Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP giữa Mỹ với 11 quốc gia Thái Bình Dương.
Là một điểm nhấn quan trọng, được Washington kỳ vọng không chỉ mang lại những lợi ích kinh tế to lớn.
Mà còn thúc đẩy vai trò lãnh đạo của Mỹ ở châu Á, thể hiện sức mạnh của Mỹ trong thế kỷ mới.
Tôi nghĩ Obama đã duy trì sự kiềm chế khá tốt với các đối tác khó chơi như Nga, Trung Quốc và Iran.
Trong cuộc chiến với IS.
Xử lý khủng hoảng Trung Đông, ông ấy đã không làm tốt lắm, nhưng nhìn tổng thể thì điều đó có thể hiểu được với những thách thức mà ông ấy phải đối mặt.
Có thể nói rằng Tổng thống Obama đã để lại những dấu ấn khá đậm nét sau 8 năm trên cương vị Tổng thống da màu đầu tiên của nước Mỹ.
Đặc biệt là những thành tựu đối ngoại trong những năm cuối của nhiệm kỳ hai.
Tuy nhiên, thế giới luôn biến động và đó sẽ là những thử thách khốc liệt đối với người kế nhiệm ông.
Với tư cách chủ nhân thứ 45.